Sư đoàn 367 Quân chủng Phòng không Không quân cho biết đã trang bị dụng cụ cho cán bộ công chức.
Làm việc trong điều kiện bảo đảm an toàn, tuân thủ mọi biện pháp phòng tránh lây lan dịch bệnh.
Bằng việc đeo khẩu trang và rửa tay bằng xà phòng, dung dịch sát trùng.
Yêu cầu cán bộ chiến sĩ nâng cao ý thức trách nhiệm trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Đồng thời các cán bộ chiến sĩ đã hoàn thiện và đưa vào sử dụng được hai khu cách ly sẵn sàng phục vụ.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 lây lan ở mức báo động, Sư đoàn 367, Quân chủng Phòng không Không quân.
Vẫn bố trí cán bộ làm việc để giải quyết các công việc chuyên môn.
Đồng thời toàn sư đoàn luôn trong tư thế sẵn sàng chiến đấu với 100% quân số cắm trại tại doanh trại. Cùng với thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch thì tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu và công tác chuẩn bị tiến hành.
Cũng như thực hiện các cái nhiệm vụ khác trong sư đoàn. Năm là tiếp tục đảm bảo tốt cái đời sống vật chất tinh thần cho bộ đội.
Nhất là đối với lực lượng tham gia phòng chống dịch và số người cách ly tại các đơn vị.
Nếu có. Tổ chức rút kinh nghiệm chặt chẽ về công tác lãnh đạo, chỉ đạo và các hoạt động công tác Đảng, công tác chính trị trong phòng chống dịch.
Kịp thời khắc phục những hạn chế tồn tại, động viên khen thưởng những tập thể cá nhân có thành tích.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo đúng điều lệnh, điều lệ của quân đội và pháp luật nhà nước. Chỉ huy các cơ quan đơn vị đã tổ chức quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc và báo cáo kết.
Hoạt động thường xuyên về ban chỉ đạo phòng chống dịch của sư đoàn. Đơn vị đã nỗ lực làm tốt công tác bảo vệ toàn doanh trại, không để Covid-19 xâm nhập vào đơn vị.
Đồng thời đã tổ chức thành công hai khu cách ly, sẵn sàng tiếp nhận người cách ly.
Đối với nhiệm vụ phòng chống dịch Covid thì thực hiện cái ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ cũng như sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Chỉ huy Sư đoàn 367, Trung đoàn 230 chúng tôi từ khi nhận được kế hoạch đã nhanh chóng triển khai mọi công tác chuẩn bị.
Đơn vị chúng tôi đã dồn toàn bộ cơ sở vật chất tốt nhất từ giường phản, nhà, chỗ ăn ở tốt nhất để là sẵn sàng đón tiếp các công dân về cách ly tại đơn vị.
Còn đối với lực lượng bộ đội của chúng tôi thì chúng tôi đã di dời sang một cái vị trí khác để đảm bảo đón tiếp.